Tiếp tục chuyến thăm chính thức Trung Quốc theo lời mời của Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc.
Chủ tịch Nhân đại, Chủ tịch Quốc hội Lật Chiến Thư.
Trưa ngày 10 tháng 7 theo giờ địa phương, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã đến thủ đô Bắc Kinh.
Đón đoàn tại sân bay có Phó Tổng Thư ký Nhân đại Trung Quốc Hồ Hiểu Lê.
Hàm Cục trưởng Cục Ngoại sự Văn phòng Nhân đại Trung Quốc Vương Văn.
Về phía Việt Nam có đại sứ Việt Nam tại Trung Quốc Đặng Minh Khôi.
Cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Bắc Kinh.
Chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sẽ tập trung trao đổi các biện pháp.
Nhằm tiếp tục thực hiện có hiệu quả thỏa thuận hợp tác đã ký năm 2015 giữa Quốc hội Việt Nam và Nhân đại Trung Quốc.
Hai bên cũng sẽ trao đổi ý kiến về những vấn đề quốc tế cùng quan tâm.
Cũng như phối hợp tại các diễn đàn liên nghị viện khu vực và quốc tế.
Theo chương trình vào tối nay ngày 10 tháng 7 tại thủ đô Bắc Kinh.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sẽ tham dự sự kiện Những ngày văn hóa Việt Nam tại Bắc Kinh.